Dạ vâng, vậy Hiệp hội Rau củ quả Việt Nam đã có những phương án hỗ trợ gì cho các doanh nghiệp?
Thì đây là cái lần đầu tiên mà chúng ta phải đối mặt với cái khó khăn đến mức như vậy.
Nói chung là hiệp hội cũng cố gắng là kết nối tham gia cùng với những cái cuộc giải cứu nông sản.
Tổ chức do những cái hội nghị tổ chức của Bộ Nông nghiệp tổ chức để.
Cho cái việc tiêu thụ hàng hóa ở các cái sàn thương mại điện tử.
Hoặc là thị trường trong nước hoặc là đưa qua chế biến.
Hiệp hội cũng quy động các doanh nghiệp hoạt động trong hiệp hội.
Cố gắng tham gia để mà phụ vào cái vấn đề mà giải tỏa bớt cái thiệt hại cho người sản xuất.
Sau khi mà thiệt hại xảy ra, tức là xe bị nằm ở biên giới.
Thì lâu ngày thì nói chung là thiệt hại.
Thì nói chung là các cái doanh nghiệp họ cũng muốn nếu được thì nhà nước hỗ trợ một phần nào đó.
Ví dụ như là tôi nói ví dụ như là nhà nước có thể hỗ trợ cho họ là giảm cái tiền phí bến bãi.
Có thể là ví dụ như nhà nước cho các cái xe tải nhiên liệu để quay về Nam.
Ví dụ mỗi xe bao nhiêu đó để cho họ chở hàng về Nam.
Để mà họ tiêu thụ cho nó giảm bớt.
Chứ còn bây giờ mà bỏ hàng ở ngoài biên giới thì thứ nhất là bán không được giá.
Rồi thứ hai nữa là gây ô nhiễm môi trường.
Còn mà chở vô Nam á, thì xăng dầu tốn quá.
Tại vì chở cái xe không, chạy xe không thì nó ít tốn hơn là.
Nhưng nếu mà nhà nước có hỗ trợ xăng dầu cho doanh nghiệp thì.
Cái vấn đề họ đưa vào Nam tiêu thụ nó nhiều hơn.
Về hướng lâu dài thì Hiệp hội đã có những kế hoạch, phương án gì để giúp các doanh nghiệp đối phó với những sự việc xảy ra như thế này ạ?
Tình hình mà Trung Quốc thực hiện cái chính sách Zero Covid này nó sẽ kéo dài không biết tới chừng nào mà chấm dứt.
Thì trong quý 1 năm 2022, những cái mặt hàng nào, rau quả nào mà chúng ta sản xuất trái vụ.
Chẳng hạn như là tác động để cho nó ra trái vụ thì chúng ta nên chăng là phải giảm cái sản lượng lại.
Dự đoán là tháng quý 1 năm 2022 thì cái tình hình mà thông quan ở các cửa khẩu đường bộ cũng như đường biển sẽ gặp rất nhiều khó khăn.
Y như là hiện nay đang xảy ra.
Theo tôi là nên giảm bớt sản lượng đi.
Tức là khoảng giảm một nửa so với bình thường.
Rồi thứ hai nữa là mình nâng cao cái chất lượng lên.
Để mà có thể là nếu không xuất được Trung Quốc thì chúng ta có thể là xuất đi nước khác được.
Đưa vào chế biến.
Đây là vườn thanh long có diện tích hơn 100 hecta làm theo tiêu chuẩn Global GAP của công ty Hoàng Phát Fruit.
Đã được bảo hộ chỉ dẫn địa lý.
Ngoài việc áp dụng công nghệ tưới nhỏ giọt tại vườn, công ty còn lắp đặt hệ thống rửa rau quả áp lực cao.
Hệ thống này đảm bảo các tia nước không triệt tiêu lẫn nhau để tăng hiệu quả rửa sạch, giảm tổn thương.
Rãnh tay trái xảy ra trong quá trình chuyển tiếp giữa máy đến các băng tải đóng gói.
Các sản phẩm từ trái cây tươi cho đến chế biến sâu của công ty chủ yếu xuất sang thị trường khó tính như Nhật Bản, Hàn Quốc, châu Âu.
Có khó khăn nhất là cái xây dựng cái giống để xuất khẩu vào thị trường của Nhật Bản hay là Hàn Quốc.
Tại vì cái giống á, nhiều người ở đây khi người ở phía bên Nhật Bản hay Hàn Quốc người ta cho một cái loại giống đó.
Thì mình làm đúng cái loại giống đó thôi, có nhiều người ta làm khác loại giống thì có thể bị ảnh hưởng đóng cửa thị trường.
Ví dụ như thanh long ruột đỏ thì nó có nhiều giống, nhưng mà chỉ có một cái giống LD1, đó rất là khó khăn ngay chỗ đó.
Còn với tập đoàn Nafoods Group, ngay sau khi có các thông tin sản phẩm trái cây của Việt Nam bị Trung Quốc từ chối nhập hàng.
Đơn vị này đã tổ chức thu mua sản phẩm của người dân. Sau đó, toàn bộ sản phẩm sẽ được lưu kho chờ đơn hàng.
Bên cạnh đó.
Công ty cũng đang xúc tiến đưa các sản phẩm nông sản lên sàn thương mại điện tử nhằm mở rộng hơn nữa thị trường tiêu thụ cho nông sản Việt.
Người tiêu dùng chủ động thông qua cả cái trang web hoặc là thương mại điện tử thì chủ động đặt hàng và giải cứu.
Theo tôi được biết là cái số lượng của những cái sản phẩm này, số lượng của những cái đợt này cũng tương đối rất là lớn.
Và đặc biệt là nó có một cái hiệu ứng là người Việt chúng ta dùng những cái sản phẩm gọi là đặc sản.
Vùng của chúng ta.
Thì tôi nghĩ là cái này rất là tích cực và chưa thống kê hết được.
Nhưng mà trong cái đợt ùn tắc vừa rồi thì đây cũng chính là một cái kênh mà tiêu thụ rất là lớn.
Theo các chuyên gia trong ngành, thời gian qua nhiều giải pháp đưa ra cho nông sản Việt là làm thế nào để giảm phụ thuộc vào một thị trường.
Tuy nhiên, thay vì tìm giải pháp bớt phụ thuộc, cần có giải pháp ứng phó với xu thế thị trường.
Chính sách thay đổi thường xuyên của từng thị trường.
Đó là thay đổi tư duy để giảm rủi ro.
Dạ vâng, theo như tình hình được biết thì mặt hàng nông sản của Việt Nam đã xuất hiện tại nhiều quốc gia trên thế giới.
Vậy tại sao chúng ta không đẩy mạnh xuất khẩu vào những thị trường đó?
Liệu có gặp điều gì khó khăn không thưa ông?
Như chúng ta biết là mỗi thị trường nó đòi hỏi một cái quy cách riêng.
Thí dụ như có thị trường này nó đòi ăn.
Phải trái lớn, rồi thị trường kia thì nó đòi ăn trái nhỏ.
Thứ nhất, thứ hai có thị trường thì họ đòi hỏi cái chất, những cái dư lượng tồn dư trong sản phẩm nó nghiêm ngặt hơn.
Có những cái thị trường thì nó hơi lỏng lẻo một tí xíu.
Mà mình á, thì trồng mà theo cái tiêu chuẩn mà xuất đi cho Trung Quốc.
Cho nên mà cái tiêu chuẩn của Trung Quốc thì nó không cao hơn những cái gọi là tiêu chuẩn của các nước khác như là Mỹ, châu Âu ví dụ thế, hay Nhật Bản.
Nếu khi mà chúng ta không xuất được cho Trung Quốc thì cái số hàng đó khó mà xuất được đi các cái thị trường kia.
Hiện nay mà xuất đi các nước khác thì nó đang gặp một cái vấn đề rất lớn là như chúng ta biết là cái chi phí logistics rất cao.
Rồi thứ hai nữa là tàu bè lại thất thường, lịch tàu nó không có đúng. Rồi.
Rồi cái quan trọng nhất là cái hàng container lạnh rất là hiếm.
Lịch tàu nó thất thường, rồi công lạnh lại thiếu.
Rồi cái thời gian tàu đi trên biển, ví dụ từ đây qua Mỹ hoặc châu Âu, nó kéo dài hơn trước.
Thí dụ trước đi có 25 ngày, bây giờ có thể 35 40 ngày.
Mà chúng ta lại không có cái công nghệ bảo quản gọi là tiên tiến, hiện đại.
Thì chắc chắn là không thể nào đi được đường tàu mà chỉ đi bằng máy bay.
Mà đi máy bay thì cái số lượng nó ít.
Thứ hai nữa là cái giá cước nó rất cao.
Thưa ông, dù sao thị trường Trung Quốc.
Cũng là thị trường khá dễ tính đối với mặt hàng nông sản Việt Nam.
Tuy nhiên, để nhìn lại về khâu sản xuất nông nghiệp tại Việt Nam.
Thì quy mô còn nhỏ, khá là cảm tính.
Chưa thể ra được những hàng hóa tốt.
Khó có thể vào được những thị trường khó tính.
Ông nghĩ sao về vấn đề này?
Mình thì thích xuất cho Trung Quốc là nó có nhiều lý do.
Thứ nhất là bán cho Trung Quốc là chắc chắn cao hơn cái hàng trong nước rồi.
Giá trong nước, giá nội địa mua không thể nào bằng cái giá Trung Quốc mua được.
Đó là cái điều thứ nhất hấp dẫn người sản xuất.
Cái thứ hai.
Là tiêu chuẩn hàng của Trung Quốc.
Nó không cao gọi là quá như là.
Tiêu chuẩn ở những cái nước khác.
Ví dụ như Mỹ, châu Âu hay là Nhật gì đấy.
Đó là cái điều thứ hai.
Điều thứ ba nữa.
Là cái bảo quản hàng đi Trung Quốc.
Nó đơn giản hơn là.
Bảo quản hàng mà đi các nước vậy.
Ví dụ như mình đi Mỹ.
Thì mình phải chiếu xạ.
Trái cây tất cả phải chiếu xạ.
Mà chiếu xạ thì giá thành nó cao rồi.
Nó đòi hỏi nhiều chuyện lắm.
Rồi thí dụ như là đi Nhật thì phải xông hơi.
Phải xông nhiệt lên.
Xử lý nhiệt.
Còn đi Trung Quốc thì hầu như là.
Doanh nghiệp họ cũng không phải xử lý gì ghê gớm đó.
Cho nên là cái bảo quản hàng mà đi Trung Quốc á.
Nó đơn giản hơn là đi các nước khác.
Lý do thứ tư nữa là.
Doanh nghiệp mình rất thích đi Trung Quốc là bởi vì.
Thích đi đường bộ.
Đi tàu thì cũng có đi.
Nhưng mà đường bộ thì nó dễ hơn.
Ví dụ đi tàu là nhiều khi là khó.
Bút công này kia có.
Còn đi đường bộ thì rất là nhanh.
Alo một phát là xe nó ve vô ngay kho rồi.
Chất hàng lên thế là đi ra biên giới xuất liền.
Thành thử ra là.
Đó là những lý do khiến cho.
Cho người dân hay là nông dân.
Với là doanh nghiệp là thích xuất cái thị trường Trung Quốc.
Thưa quý vị và các bạn.
Các chuyên gia trong ngành cho rằng.
Trung Quốc vẫn sẽ là thị trường tiêu thụ lớn nhất.
Của rau củ quả Việt Nam trong thời gian tới.
Nếu doanh nghiệp tập trung vào chất lượng.
Cải tiến bao bì, mẫu mã.
Đạt các tiêu chuẩn và đẩy mạnh quảng bá.
Sẽ tăng được thị phần tại các thị trường khó tính.
Giảm phụ thuộc vào Trung Quốc.
Tuy nhiên, để làm được việc này,
Nhà nước, các cơ quan chuyên môn.
Phải cùng nhập cuộc.
Chứ không thể để doanh nghiệp tự xoay sở.
Một lần nữa xin gửi lời cảm ơn.
Tới ông Đặng Phúc Nguyên.
Tổng thư ký của Hiệp hội Rau củ quả Việt Nam.
Đã tham gia chương trình.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong chương trình tuần sau.